Để bảo đảm nguồn vốn đẩy nhanh tiến độ thực hiện hai dự án Metro số 1 và số 2.
Theo kế hoạch, UBND tp Hcm vừa kiến nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư hỗ trợ hướng dẫn thành phố.
Điều chỉnh tổng mức đầu tư hai dự án này.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư nhanh chóng hỗ trợ hướng dẫn thành phố.
Hoàn thành các thủ tục điều chỉnh tổng mức đầu tư hai dự án tuyến metro.
Do chưa được thông qua, hai dự án trọng điểm này của thành phố vẫn chưa được giải ngân.
Để bảo đảm khai thông nguồn vốn.
Hiện tại tuyến đường sắt đô thị số 1 Bến Thành Suối Tiên đạt tiến độ hơn 62.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư điều chỉnh kế hoạch trung hạn.
Và bố trí kế hoạch vốn năm 2019 nguồn vốn trung ương cấp phát cho các dự án ODA.
Tại thành phố để bảo đảm đủ vốn thực hiện hai dự án metro.
Phấn đấu không để xảy ra nguy cơ trễ hẹn về đích vào cuối năm 2020.
Và đưa vào khai thác thương mại vào năm 2015.
Như kế hoạch thành phố.